Theo Công an thành phố Cần Thơ, sau 2 tháng mở đợt cao điểm ra quân xử lý vi phạm trong hoạt động khai thác khoáng sản.
Đặc biệt là khai thác cát trên địa bàn thành phố Cần Thơ. Tính đến thời điểm hiện tại.
Thành phố Cần Thơ đã đẩy lùi và ngăn chặn được tình trạng khai thác cát trái phép trên tuyến sông Hậu thuộc địa bàn thành phố.
Theo đó, trong 2 tháng cao điểm ra quân xử lý vi phạm trong hoạt động khai thác khoáng sản.
đặc biệt là cát, từ ngày 1 tháng 4 đến ngày 1 tháng 6 trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Các đơn vị của Công an thành phố Cần Thơ đã tổ chức tổng kiểm tra 122 trường hợp.
Gồm 6 mỏ khai thác cát, 8 phương tiện khai thác và 108 phương tiện vận chuyển cát, đá trên toàn tuyến sông Hậu.
Qua kiểm tra, công an thành phố Cần Thơ đã phát hiện 55 trường hợp vi phạm.
Lực lượng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ 54 phương tiện, gần 25.000 mét khối cát, 450 mét khối đá.
Và tiến hành xác minh làm rõ các vụ việc vi phạm.
Qua đó đã xử lý vi phạm hành chính 21 trường hợp vi phạm với số tiền gần 140 triệu đồng.
Do vậy, tình hình khai thác cát trên sông Hậu thuộc địa bàn thành phố Cần Thơ từng bước ổn định, đi vào nề nếp.
Các mỏ cát được cấp phép khai thác cát tại Cần Thơ hoạt động khai thác cát đúng theo quy định của pháp luật.